Thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 2, đúng dịp kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng bộ khối dân chính Đảng Tp Hcm, Đảng bộ cơ quan văn phòng Thành ủy Tp Hcm.
Đã tổ chức lễ trao huy hiệu 45 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự trao huy hiệu và phát biểu tại buổi lễ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao huy hiệu 45 năm tuổi Đảng tặng Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Chúc mừng đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cho biết đồng chí Nguyễn Văn Nên sinh ra trong một gia đình giàu truyền thống yêu nước.
Đã tham gia hoạt động trong cơ sở an ninh mật của cách mạng từ rất trẻ.
Năm năm đứng trong hàng ngũ của Đảng, dù trong bất kỳ hoàn cảnh, cương vị công tác nào, trong chiến tranh hay thời bình.
Đồng chí luôn giữ vững chí khí của người cộng sản, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, nêu cao tính tiền phong gương mẫu.
Từ khi trở thành cán bộ cao cấp của Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Nên đã cùng Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta vượt qua khó khăn thách thức.
Giành được nhiều thành tựu quan trọng, xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh.
Chủ tịch nước bày tỏ mong muốn đồng chí Nguyễn Văn Nên tiếp tục phát huy chí khí của người cộng sản.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho sự lớn mạnh của Đảng ta, cho sự phát triển của thành phố mang tên Bác kính yêu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Nên bày tỏ niềm hạnh phúc khi được tặng huy hiệu 45 năm tuổi Đảng.
Và được Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng trao. Đồng chí Nguyễn Văn Nên bày tỏ sự biết ơn Đảng, Bác Hồ.
Và các thế hệ lãnh đạo đi trước đã tin tưởng trao cơ hội phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đồng chí tâm nguyện dù trong hoàn cảnh nào cũng kiên định mục tiêu lý tưởng, giữ chọn lời thề sắt son khi vào Đảng.
Không phụ lòng đồng chí đồng bào và không hổ thẹn với các bậc tiền nhân.
Ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tới dâng hương.
Tưởng nhớ cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt, cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Và thăm hỏi, chúc Tết các gia đình, thân nhân của các đồng chí.
Dâng hương cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ tình cảm.
Sự trân trọng đối với công lao của cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng là người cộng sản kiên trung, bất khuất, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một nhà lãnh đạo có uy tín lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Cả cuộc đời hoạt động của đồng chí Phạm Hùng là một tấm gương tiêu biểu, mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Cần, kiệm, liêm, chính, chí công vô tư, tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt là nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người chiến sĩ cách mạng kiên trung.
Suốt đời phấn đấu vì độc lập tự do và chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân.
Với phong cách làm việc dân chủ, sâu sát, lý luận gắn với thực tiễn, nói đi đôi với làm, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Đồng chí Võ Văn Kiệt đã có nhiều đóng góp quan trọng và để lại nhiều dấu ấn nổi bật trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển của đất nước.
Dâng hương cố Thủ tướng Phan Văn Khải tại tư gia ở Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Phạm Minh Chính kính cẩn trước anh linh cố Thủ tướng.
Nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, người đảng viên cộng sản kiên trung.
Suốt đời phấn đấu cho độc lập, tự do của dân tộc, hạnh phúc của nhân dân.
Trên cương vị là người đứng đầu của chính phủ, đồng chí Phan Văn Khải đã có nhiều đóng góp quan trọng trong đổi mới thể chế pháp luật và hội nhập của đất nước, nhất là về kinh tế.
Thưa quý vị, và cùng với đó thì các vật tư y tế cơ bản cũng đã về tới kho Bệnh viện Mắt Trung ương.
Không chỉ mổ cấp cứu và các ca mổ khó, các ca phẫu thuật có nhu cầu điều trị lớn như là đục thủy tinh thể.
Tật khúc xạ hay là các bệnh lý mắt ở trẻ nhỏ.
Có thể thực hiện trở lại sau thời gian bị gián đoạn.
Sau hơn 3 tháng chờ đợi vì không có vật tư y tế để thực hiện phẫu thuật thay thủy tinh thể.
Bà Tạ Thị Thắng rất vui mừng khi được bệnh viện thông báo đã có vật tư trở lại và được nhập viện mổ ngay lập tức.
Tôi rất là phấn khởi và mừng bởi vì tôi tuổi già rồi, bây giờ nhìn có con mắt vẫn quyết tâm và tin tưởng.
Đi một bệnh viện nào khác. Đấy, quyết tâm là quyết tâm đến cùng. Thực ra thì đúng là trước đây thì viện là thiếu vật tư rất là trầm trọng.

Dùng cho những bệnh nhân chúng tôi.
đấy tâm vào tin tưởng của chúng tôi
tôi rất thích tâm vào tin tưởng của bệnh viện mắt từ trước đến nay

Đóng gói 100%.

Những trang thiết bị, những vật tư y tế cấp thiết.
Và có thể mổ không chỉ là mổ cho cấp cứu.
mà kể cả mổ phiên là đã có thể mổ và triển khai thực hiện bệnh viện mắt trung ương
Thiếu hụt găng tay, dụng cụ, vật tư y tế.
Là tình trạng diễn ra tại Bệnh viện Mắt Trung ương trong một thời gian dài.
Nguyên nhân lớn nhất gây thiếu là do các nhà thầu tham gia hạn chế.
Ngoài ra, công tác đấu thầu cần theo quy định.
Trong khi đó, một số mặt hàng theo điều kiện đấu thầu khá đặc biệt.
Ví dụ như là chỉ có một nhà cung cấp, do đó vật tư về chậm.
Từ tháng 9 năm 2023, bệnh viện đã tập trung khắc phục để thực hiện các gói thầu.
Hiện, mỗi ngày Bệnh viện Mắt Trung ương đang thực hiện được khoảng 100 ca phẫu thuật.
Trong đó phổ biến là phẫu thuật đục thủy tinh thể.
Phẫu thuật dịch kính võng mạc, mổ tật khúc xạ.
Dự kiến với các máy móc được trang bị và vật tư mới về.
Cũng có thể dùng thoải mái trong từ 6 cho đến 8 tháng.
Và đủ thời gian đến khi triển khai các gói thầu tiếp theo.
Theo các hướng dẫn thực hiện của luật đấu thầu mới với các thiết bị.
Vật tư đặc chủng.
Chỉ một nhà cung cấp.
Xuân Giáp Thìn 2024, lần đầu tiên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình.
Hành trình mùa xuân đưa sinh viên, người lao động về quê đón Tết.
Đây là hoạt động đầy ý nghĩa, kịp thời quan tâm, chăm lo, hỗ trợ cho các cán bộ.
Giảng viên, viên chức, người lao động, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết.
Góp phần giáo dục tinh thần nhân văn, trách nhiệm, chia sẻ cùng cộng đồng cho các sinh viên.
Lễ khởi hành diễn ra vào sáng ngày 3 tháng 2 tại quảng trường Cột Mốc quần đảo Trường Sa.
Khu B, ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm, đưa 6 cán bộ, giảng viên, viên chức.
Người lao động cùng 225 sinh viên về quê đón Tết.
Hành trình sẽ đi qua 17 tỉnh với hai lộ trình di chuyển chính, tuyến miền Trung.
Tuyến Tây Nguyên, tặng vé xe cho 12 sinh viên về các tỉnh Kon Tum, Hậu Giang.
Sóc Trăng, Bạc Liêu và Cà Mau.
Cũng trong chương trình, Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức họp mặt và tặng.
Quà cho 225 sinh viên đón Tết xa nhà, trong đó có 81 sinh viên nội trú tại ký túc xá.
Hoạt động chăm lo cho sinh viên đón Tết xa nhà là hoạt động thường niên được Đảng ủy.
Ban Giám đốc Đại học Quốc gia Tp Hcm quan tâm chỉ đạo sâu sát.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, trên một số tuyến cao tốc phía Nam và miền Trung.
Đã ghi nhận rất đông lượng xe cộ lưu thông do nhiều người dân trở về.
Một số va chạm cũng đã xảy ra khiến cho một số tuyến đường rơi vào tình trạng ùn tắc kéo dài.
Khoảng 7 giờ sáng nay mùng 3 tháng 2, xuất hiện tình trạng ùn ứ kẹt xe kéo dài gần 10 km.
Hướng Bình Thuận Ninh Thuận trên cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Do vị trí này gần khu vực nút giao Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Nên tình trạng kẹt xe không thể lưu thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông Bộ Công an cho biết kẹt xe kéo dài do chốt đèn đỏ.
Ở đường dẫn cao tốc ra quốc lộ 1 có thời gian dừng ngắn.
Trong khi lượng xe về quê ăn Tết gia tăng nên có lưu lượng đông.
Còn tại cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây, vào khoảng 6 giờ cùng ngày.
Đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa bốn ô tô đoạn qua địa phận huyện Long Thành, Đồng Nai.
Vụ tai nạn đã khiến giao thông qua đây bị ùn tắc, kéo theo dòng xe phía sau bị kẹt dài hàng km.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho biết do lượng xe người dân đổ về quê ăn Tết tăng đột biến.
Cùng với tai nạn liên hoàn đã khiến cho lưu thông trên cao tốc bị ùn ứ, các xe phải di chuyển chậm.
Dự báo trong ngày hôm nay, ngày mai và những ngày tiếp theo, lượng xe trên các tuyến quốc lộ.
Tuyến cao tốc ở cả nước sẽ gia tăng đột biến các phương tiện đổ về quê.
Do vậy việc ủn tắc là không tránh khỏi.
Không chỉ tại các tuyến đường cao tốc mà ngày hôm nay, sân bay Tân Sơn Nhất cũng ghi nhận.
Lượng người đổ dồn về để làm thủ tục tăng đột biến.
Nhiều chuyến bay đã bị chậm đến hàng tiếng đồng hồ, khiến nhiều hành khách không khỏi bức xúc.
Từ đêm 2 tháng 2 đến ngày 3 tháng 2, ga đi quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất đông nghẹt người.
Hàng ngàn hành khách đổ về ngồi kín khu vực chờ của sân bay.
Các hãng bay cũng rơi vào tình trạng tương tự do lượng khách quá đông dịp cuối tuần.
Vì là cao điểm về quê của người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Báo cáo từ trung tâm khai thác của một số hãng bay, sương mù ở phía Bắc vẫn xảy ra vào khung giờ buổi sáng nay.
Nên ảnh hưởng đến một số chuyến bay đến Nội Bài, Huế, Vinh, Đà Nẵng.
Các chuyến bay này bị chậm từ 1 đến 4 tiếng.
Không quốc tế Tân Sơn Nhất, ngày 3 tháng 2, sân bay có 901 chuyến bay, trong đó có 456 chuyến bay đi và 445 chuyến bay đến.
Phần lớn trong số đó là các chuyến bay quốc nội.
Hành khách qua sân bay khoảng 130.000 hành khách, trong đó khách đi là hơn 86.600 người.
Dự báo lượng hành khách qua sân bay Tân Sơn Nhất trong những ngày tới sẽ tiếp tục tăng cao.
Do thời gian nghỉ Tết Nguyên đán đang tới gần.
Và trong mấy ngày vừa qua thì hàng loạt chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến và đi các sân bay Nội Bài ở Hà Nội.
Thọ Xuân ở.
Thanh Hóa, Vinh, Nghệ An, Phú Bài ở Huế phải điều chỉnh thời gian cất cánh.
Lùi từ 2 tiếng đến 6 tiếng vì ảnh hưởng của sương mù.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đã có văn bản gửi các đơn vị có liên quan.
Về việc phối hợp điều hành hoạt động hàng không trong điều kiện thời tiết đầy sương mù và mây thấp ở các sân bay.
Để chủ động phòng tránh, hạn chế và giảm thiểu tối đa những tác động tiêu cực do thời tiết sương mù.
Lãnh đạo Cục Hàng không yêu cầu các hãng chủ động theo dõi diễn biến tình hình thời tiết.
Phối hợp với các cảng hàng không, trung tâm quản lý luồng không lưu, công ty quản lý bay.
Để có kế hoạch, phương án hoạt động khai thác phù hợp.
Các hãng hàng không phải thông báo kịp thời và có phương án phục vụ hành khách trong trường hợp thay đổi kế hoạch vận chuyển.
Cục Hàng không yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không và các cảng hàng không bị ảnh hưởng.
Tăng cường bố trí lực lượng phục vụ điều hành tại cảng, kịp thời giải phóng tàu bay.
Cục cũng yêu cầu các cảng vụ theo dõi, giám sát, quản lý hoạt động khai thác của các hãng hàng không.
Bảo đảm an ninh an toàn, xử lý theo đúng quy định và thẩm quyền những vấn đề phát sinh.
Trong hoạt động khai thác hàng không tại cảng.
Dự báo thời tiết với sương mù dày đặc có thể tiếp diễn đến ngày 29 Tết.
Dịp cuối năm, nhu cầu vận chuyển hàng hóa qua các cửa khẩu ở tỉnh Lào Cai tăng cao.
Cùng với việc tạo điều kiện tốt nhất cho các hoạt động thông thương.
Thì việc kiểm soát để ngăn chặn hàng lậu, gian lận thương mại, xâm nhập vào nội địa.
Cũng đang được các lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai tăng cường.
Những ngày cuối năm, hoạt động giao thương hàng hóa tại cửa khẩu đường bộ ở Lào Cai diễn ra hết sức sôi động.
Đa phần cư dân biên giới vận chuyển hàng hóa trong những chiếc vali.
Các đối tượng thường lợi dụng việc phân luồng miễn kiểm tra thực tế hàng hóa.
Để gian lận về số lượng, chủng loại, trà trộn hàng hóa để nhập lậu.
Tăng cường các biện pháp để kiểm soát, để phát hiện những cái hàng hóa không được trao đổi, hàng hóa cấm.
Nhất là dịp cao điểm cuối năm là những cái hàng hóa liên quan đến pháo nổ, công cụ hỗ trợ hoặc là những cái đồ chơi bạo lực.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, việc kiểm soát hàng hóa cũng được siết chặt hơn trong dịp cuối năm.
Trong năm 2023, hệ thống máy soi chiếu đã thực hiện soi chiếu trên 5.517 container.
Chủ yếu là hàng nhập khẩu.
Phát hiện nghi vấn 147 container, trong đó có 21 container vi phạm.
Tại các bãi logistics, việc kiểm soát hàng hóa trước khi sang tải vận chuyển đi tiêu thụ trong nước.
Cũng đang được lực lượng chức năng hải quan Lào Cai siết chặt.
Các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi phát hiện chủ yếu là đối những cái hành vi mà khai sai.
Hành vi mà khai không đúng chủng loại hàng hóa.
Triển khai tháng cao điểm về chống buôn lậu.
Hải quan Lào Cai đang phối hợp chặt chẽ với các lực lượng Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lào Cai.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Tăng cường tuần tra kiểm soát các khu vực trong và ngoài cửa khẩu.
Các đường mòn lối mở, các điểm nóng trên tuyến biên giới.
Ngoài công tác kiểm tra trực tiếp và giám sát.
Thì chúng tôi cũng tăng cường thu thập thông tin để xác định những cái dấu hiệu rủi ro.
Xác định những đối tượng trọng điểm có nguy cơ hoạt động buôn lậu.
Để chúng tôi chủ động áp dụng biện pháp đấu tranh.
Năm 2023, Cục Hải quan Lào Cai phát hiện và bắt giữ, xử lý hơn 200 vụ việc.
Trong đó có 39 vụ vi phạm về kiểm soát hải quan, tổng giá trị tăng vật gần 700 triệu đồng.
Sáu vụ vi phạm hành chính trong lĩnh vực hải quan, xử phạt vi phạm hành chính gần 600 triệu đồng.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại các cơ quan, doanh nghiệp, địa bàn có nguy cơ cháy nổ cao trên toàn tỉnh.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023, Công an toàn tỉnh Thái Nguyên đã mở đợt ra quân.
Bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ mùa hanh khô, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Trong đó tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ngành, cơ quan.
Đơn vị, doanh nghiệp và quần chúng nhân dân, đồng thời hướng dẫn, kiểm tra, kiên quyết xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm đối với những nơi có nguy cơ cháy nổ cao. Tăng cường các biện pháp tuyên truyền về an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ bằng nhiều cái hình thức khác nhau thì chúng tôi.
Sẽ kiểm tra các cơ sở trọng điểm về phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là mấy cái chợ, các cái chợ trung tâm ở thành phố Thái Nguyên. Sau hơn 45 ngày ra quân, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại 229 cơ sở, 24 phương tiện vận chuyển chất hàng nguy hiểm cháy nổ.
Tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại 15 cơ sở và hướng dẫn cho 255 cơ sở thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cơ quan, tổ chức, hộ gia đình và cá nhân thực hiện tốt các biện pháp phòng cháy cháy trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với các doanh nghiệp, chợ, trung tâm thương mại, siêu thị thì cần phải tuân thủ các quy định về phòng cháy cháy.
Với quyết tâm hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn tỉnh Thái Nguyên.
Sẽ duy trì công tác tuyên truyền chấn chỉnh, nhắc nhở về công tác phòng cháy, tổ chức thường trực 100% quân số xuyên Tết để nhân dân được đón xuân mới vui tươi và an toàn.